Không chỉ tại Hà Nội, với nhu cầu sử dụng điện ngày một tăng cao để phục vụ du lịch.
Nguy cơ cháy nổ do chập điện tại khu nhà cổ ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cũng đang là một vấn đề đáng quan tâm.
Bởi hệ thống điện tại các căn nhà cổ hiện nay đã cũ và xuống cấp nên khả năng xảy ra sự cố cháy nổ là rất cao.
Vụ cháy tại ngôi nhà cổ ở địa chỉ số 76 đường Nguyễn Thái Học, phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam gần đây.
May mắn được phát hiện và dập tắt kịp thời.
Theo người dân quanh khu vực, nếu không được phát hiện kịp thời có thể ngọn lửa đã cháy lan qua các nhà lân cận.
Ở khu vực này các ngôi nhà đa số đều làm từ gỗ và các cửa hàng kinh doanh.
Chủ yếu là các mặt hàng dễ cháy như vải vóc, đồ da, đồ thủ công mỹ nghệ.
Nếu xảy ra cháy, đám cháy dễ lan nhanh.
Tôi ở ngay trung tâm trong phố cổ này thì chứng kiến nhiều vụ xảy ra cháy nổ rồi.
Những cái xảy ra những cái vụ cách đây từ năm ngoái cũng có hai vụ rất lớn.
Nguyên nhân chính là vấn đề là điện chứ không phải là vấn đề là cháy nổ là từ lửa mà thắp nhang khói rồi mới xảy ra đâu.
Hệ thống điện đều đã xuống cấp.
Nhưng phải đáp ứng nhu cầu lớn về kinh doanh, sinh hoạt đang là lo ngại của nhiều người dân tại đây.
Nói chung là tôi là người Hội An thì tôi cũng lo, cũng sợ.
Vì có phố cổ Hội An thì nó cháy đi thì dân chúng cũng khó khăn, làm ăn khó.
Mọi người nên để ý kỹ, nên bỏ ra một ít tiền để mà đi thay tất cả những cái dây điện cũ của mình.
Nằm ở góc độ mà trong nhà cần phải theo dõi.
Chứ không thể mà không theo dõi vấn đề đó.
Thì đó là nguyên nhân dẫn đến xảy ra cháy nổ.
Mặc dù rất chú trọng trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhưng nguy cơ cháy nổ do chập điện tại các khu phố cổ của thành phố Hội An là rất lớn.
Đây là vấn đề đang rất cần các cấp các ngành có những giải pháp phù hợp.
Để bảo vệ những căn nhà cổ, nét đặc trưng của di sản văn hóa Hội An.